Thưa quý vị, trong ngày đầu tiên của năm 2021, toàn quốc đã xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông.
làm 15 người thiệt mạng, 12 người bị thương.
So với ngày 1 tháng 1 năm 2021, số vụ, số người bị thương không tăng không giảm, tăng 4 người tử vong.
Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và các địa phương giáp danh không tổ chức bắn pháo hoa.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trong ngày được đảm bảo.
Không xảy ra ủn tắc giao thông và tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ công an 63 địa phương đã kiểm tra, phát hiện.
Xử lý hơn 6.400 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 5,8 tỷ đồng.
Trước tình hình xuất hiện nhiều F0 tại cộng đồng không rõ nguồn lây, bùng phát ở một số xã thị trấn.
Kể từ 12 h ngày hôm nay mùng 2 tháng 1, hàng quán ăn uống trên địa bàn huyện Gia Lâm.
Thành phố Hà Nội chỉ được bán mang về.
Trên địa bàn huyện Gia Lâm không tổ chức các hoạt động hội họp, không tổ chức liên hoan cuối năm.
Sự kiện tập trung trên 20 người trong một phòng, không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở.
Trường học, bệnh viện.
Huyện cũng yêu cầu các địa phương dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo, tín ngưỡng thờ tự.
Dừng tất cả hoạt động văn hóa thể thao giải trí tại các địa điểm công cộng.
Riêng các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống giải khát chỉ được phép bán hàng mang về.
Và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày, cấm hoạt động kinh doanh buôn bán tại các chợ cóc, chợ tạm.
Tạm dừng hoạt động đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Lợi dụng sự sơ hở của người dân, hai đối tượng là Trần Thanh Tý và Nguyễn Hoàng Vũ.
Cùng chú tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đã trộm cắp hơn 40 triệu đồng.
Công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đã bắt giữ hai đối tượng trên để làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ sáng ngày 28 tháng 12, Tý và Vũ rủ nhau vào chợ Hộ Phòng thị xã Giá Rai.
Để trộm cắp tài sản. Khi đến một gian hàng, Tý và Vũ thấy một tủ gỗ không người trông coi.
Nên nhanh chóng lấy trộm và bỏ đi. Đến cầu hộ phòng, các đối tượng cậy tủ phát hiện bên trong.
Có hơn 40 triệu đồng nên chia nhau tiêu xài cá nhân. Cơ quan công an đã thu hồi được trên 20 triệu đồng.
Để trao trả cho bị hại.
Cho khoảng 20 người dân vay với số tiền hơn 1 tỷ đồng, thu lợi bất chính khoảng 500 triệu đồng.
Bảy đối tượng vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Cơ quan công an xác định các đối tượng này.
Đều là mắt xích quan hệ với nhau trong hoạt động cho vay lãi nặng trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai và các địa bàn giáp danh. Các đối tượng này đã cho người dân.
Vay số tiền từ 5 triệu đồng đến hơn 100 triệu đồng với lãi suất giao động từ trên 12,5.
Đến 60% một tháng. Hình thức cho vay trả góp tiền gốc và lãi được tính vào tháng hoặc tính theo ngày.
Thưa quý vị và các bạn, theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Ngày Tết Dương lịch mùng 1 tháng 1 năm 2022, toàn quốc đã xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông.
Làm 15 người thiệt mạng, 12 người bị thương. Trong đó đường bộ xảy ra 20 vụ làm chết 14 người.
Bị thương 12 người, đường sắt xảy ra một vụ làm chết một người, đường thủy không xảy ra tai nạn.
Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và các địa phương giáp danh không tổ chức bắn pháo hoa.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trong ngày được đảm bảo.
Không xảy ra ủn tắc giao thông và tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Thực hiện cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp cuối năm.
Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần và các lễ hội đầu xuân.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ công an 63 địa phương đã kiểm tra, phát hiện.
Xử lý 6.434 trường hợp vi phạm, phạt tiền 5,79 tỷ đồng, tạm giữ 42 xe ô tô, 773 xe mô tô.
Tước 390 giấy phép lái xe các loại, trong đó vi phạm về nồng độ cồn, xử lý 252 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 1.120 trường hợp.
Liên quan đến vụ sập tường công trình làm chết 10 người, bị thương 14 người tại công trình nhà máy.
Công ty cổ phần AV Healthcare, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với bị cáo Hà Huy Hải, trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Về tội vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Hà Huy Hải là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Hải Nga.
Đơn vị thi công công trình nhà máy công ty cổ phần AV Healthcare tại lô số 18.
Đường số 8, khu công nghiệp Giang Điền, xã Giang Điền, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Do chủ đầu tư không có năng lực giám sát nên đã thỏa thuận với đơn vị thi công thuê đơn vị giám sát độc lập.
Mặc dù thuê người giám sát nhưng không ký hợp đồng vì giá cao.
Hải cũng không báo lại cho chủ đầu tư mà vẫn tiến hành xây dựng công trình.
Đơn vị của Hải cũng thi công không đúng hồ sơ thiết kế, không bố trí chỉ huy trưởng công trình.
Đến ngày 14 tháng 5 năm 2020 thì xảy ra sự cố sập trục khiến 10 người tử vong.
Bốn người bị thương, gây thiệt hại hơn 1,1 tỷ đồng cho công ty cổ phần AV Healthcare.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hà Huy Hải 8 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Đồng thời buộc bị cáo bồi thường hơn 1,1 tỷ đồng cho công ty cổ phần AV Healthcare.
Cấp dưỡng nuôi con cho các bị hại trong vụ án cho đến khi đủ 18 tuổi.
Công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương vừa khởi tố bắt tạm giam Vũ Văn Ninh.
Trú tại huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương về hành vi cướp tài sản.
Dạng sáng ngày 25 tháng 12 năm 2021, Ninh cầm theo búa sắt, thanh đục kim loại.
Dao bầu treo tường phá khóa, đột nhập vào phòng giao dịch Tân Trường.
Ngân hàng Agribank chi nhánh huyện Cẩm Giàng, khống chế lấy băng dính đen.
Bịt mồm, trói tay chân, kéo bảo vệ vào trong khu vực quầy giao dịch.
Sau đó dùng đục và búa sắt cậy phá hai kết sắt của ngân hàng nhưng không được.
Đến 3 giờ sáng cùng ngày, đối tượng bỏ về nhà, cất giấu dụng cụ gây án rồi đi ngủ.
Bảo vệ phòng giao dịch sau đó tự cởi trói, báo cáo sự việc tới cơ quan chức năng.
Chỉ trong vòng 15 ngày, một đối tượng đã gây ra 5 vụ đập vỡ kính xe ô tô rồi cưỡng đoạt tài sản.
Đối tượng là Phạm Thế Phương, 30 tuổi, trú tại phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Có hai tiền án về các tội trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích.
Vào ban đêm, khi thấy người nào để xe ô tô ở vị trí thuận lợi.
Thì Phương lấy đá đập vỡ kính, sau đó lục lấy các loại giấy tờ, tài sản.
Phương mua một sim giác và ghi số điện thoại để lại trên xe ô tô.
Để chủ xe liên lạc chuộc lại tài sản.
Khi chủ xe đồng ý với mức giá Phương đưa ra.
Thì đối tượng cho số tài khoản của người khác để chuyển tiền.
Sau đó Phương giấu tài sản ở một vị trí cố định và hướng dẫn chủ xe đến lấy.
Với thủ đoạn này, chỉ trong vòng 15 ngày cuối tháng 12 năm 2021.
Phương đã thực hiện chót lọt 5 vụ đập vỡ kính xe ô tô.
Lấy cắp nhiều tài sản, giấy tờ rồi cưỡng đoạt được trên 55 triệu đồng.
Công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt quả tang 10 đối tượng.
Đang đánh bạc dưới hình thức ba cây tại xã Quang Chính, huyện Quảng Sương.
Thu giữ gần 55 triệu đồng tiền mặt cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan.
Cầm đầu sới bạc nói trên là ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Hợp, sinh năm 1990.
Nguyễn Văn Hòa sinh năm 1978, đều ở xã Quảng Chính.
Và Nguyễn Thanh Hải sinh năm 1991 ở xã Quảng Ninh, huyện Quảng Sương.
Còn Mai Ngọc Tuấn, chủ nhà, đã tổ chức cho các đối tượng đến đánh bạc.
Sau đó thu tiền hồ từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Tính ưu việt, tính đồng bộ và thực tiễn của luật phòng chống ma túy năm 2021.
Đã được làm rõ. Câu chuyện quan trọng tiếp theo là việc đưa luật vào cuộc sống sẽ được thực thi như thế nào.
Vâng, các bộ ngành địa phương đều đã có sự chuẩn bị từ sớm và đặc biệt là từ cơ sở tới tận cấp xã phường.
Bộ Công an xác định khối lượng công việc của lực lượng công an cấp cơ sở sẽ nặng nề hơn rất nhiều.
Trong công tác lập hồ sơ, quản lý người sử dụng ma túy, người nghiện.
Chưa kể việc quản lý cả những đối tượng ngáo đá để ngăn chặn trọng án.
Nhưng bằng nỗ lực quyết tâm chính trị lớn, vai trò đầu mối, nòng cốt của lực lượng công an sẽ được phát huy.
Tiếp theo mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi những thông tin về những chính sách mới có hiệu lực trong năm nay.
Địa phương có mô hình can thiệp phòng ngừa bạo lực gia đình.
Đó là một trong những mục tiêu của chiến lược phát triển gia đình Việt Nam đến năm 2030.
Vừa được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt tại quyết định số 22.
QĐ-TTg.
Chiến lược phấn đấu 100% các gia đình được cung cấp thông tin, kiến thức về văn hóa ứng xử.
Kỹ năng giáo dục đạo đức, lối sống, tình yêu thương, truyền thống dân tộc và các giá trị văn hóa tốt đẹp.
Phòng ngừa rủi ro tệ nạn xã hội, bạo lực trong gia đình.
Nâng cao khả năng tự ứng phó của gia đình nhằm hạn chế, góp phần ngăn chặn.
Đẩy lùi suy thoái về đạo đức, lối sống trong xã hội.
Để tăng cường thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Covid 19, trong đó có nhiệm vụ bảo đảm về số lượng vaccine và tiến độ tiêm.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế sau khi được cấp có thẩm quyền phê duyệt về chủ trương.
Tiến hành ngay các thủ tục cần thiết theo quy định để mua vaccine cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Từ năm 2022, những trường hợp dưới đây được miễn, giảm, miễn toàn bộ tiền phạt.
Đối với cá nhân, tổ chức vi phạm giao thông.
Một, các trường hợp được miễn, giảm một phần tiền phạt.
Vi phạm giao thông gồm.
Cá nhân tiếp tục gặp khó khăn về kinh tế do thiên tai, thảm họa, hỏa hoạn, dịch bệnh, mắc bệnh hiểm nghèo, tai nạn.
Tổ chức tiếp tục gặp khó khăn đặc biệt hoặc đột xuất về kinh tế do thiên tai, thảm họa, hỏa hoạn, dịch bệnh.
Và có xác nhận của chính quyền sở tại.
Đã được giảm một phần tiền phạt theo quy định trên mà tiếp tục khó khăn về kinh tế do thiên tai, thảm họa, hỏa hoạn, dịch bệnh, mắc bệnh hiểm nghèo, tai nạn.
Đã nộp tiền phạt lần thứ nhất hoặc lần thứ hai trong trường hợp được nộp tiền phạt nhiều lần.
Nhưng gặp khó khăn đặc biệt hoặc đột xuất về kinh tế do thiên tai, thảm họa, hỏa hoạn, dịch bệnh, mắc bệnh hiểm nghèo, tai nạn.
Các trường hợp được miễn toàn bộ tiền phạt vi phạm giao thông.
Đã được hoãn thi hành quyết định phạt tiền theo quy định tại Điều 76 của Luật xử lý vi phạm hành chính.
Mà tiếp tục gặp khó khăn về kinh tế do thiên tai, thảm họa, hỏa hoạn, dịch bệnh, mắc bệnh hiểm nghèo, tai nạn.
Bị phạt tiền từ 2 triệu đồng trở lên, đang gặp khó khăn đặc biệt hoặc đột xuất về kinh tế.
Do thiên tai, thảm họa, hỏa hoạn, dịch bệnh, mắc bệnh hiểm nghèo, tai nạn.
Lưu ý, trong 5 ngày làm việc kể từ ngày nhận được đơn, người đã ra quyết định xử phạt xem xét.
Quyết định việc giảm, miễn và thông báo cho người có đơn đề nghị giảm, miễn biết.
Nếu không đồng ý với việc giảm miễn thì nêu rõ lý do.